Căn cứ báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Bộ Y tế thông báo một trường hợp mắc bệnh COVID-19 tại thành phố Hà Nội.
Cụ thể như sau: bệnh nhân nam 25 tuổi, cư trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, nghề nghiệp hướng dẫn viên du lịch.
Ngày 4 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân dẫn đoàn khách nước ngoài đi du lịch tại tỉnh Ninh Bình, trong đó có tiếp xúc với bệnh nhân 24, ca dương tính COVID-19 được xác định tại Quảng Ninh.
Ngày 8 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân nhập viện tại Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 với triệu chứng sốt nhẹ, không ho, không khó thở và được bệnh viện lấy mẫu làm xét nghiệm COVID-19 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tháng 3 năm 2020, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã làm xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân sức khỏe ổn định, đang được cách ly, theo dõi tại Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
đây là trường hợp bệnh nhân nhập viện tại bệnh nhiệt đới trung ương cơ sở hai

Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo triển khai các hoạt động, tổ chức điều tra người tiếp xúc, xử lý ổ dịch, xử lý khử khuẩn môi trường trong khu vực nơi bệnh nhân cư trú, cách ly triệt để và theo dõi sát tình hình sức khỏe của tất cả những người tiếp xúc gần với trường hợp bệnh.
Truyền thông tại khu vực ổ dịch để các biện pháp chủ động phòng bệnh, các khuyến cáo của ngành y tế và các biện pháp phòng chống dịch của thành phố Hà Nội.
Tiếp tục tổ chức điều tra, cách ly và theo dõi sức khỏe của tất cả các trường hợp tiếp xúc với trường hợp bệnh, các trường hợp tiếp xúc với những người tiếp xúc gần, tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.